Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng nay ngày 23 tháng 1 của truyền hình Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin chính có trong chương trình.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dâng hương tưởng niệm mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Thứ.
Người dân Hà Nội tự kiểm tra chất lượng không khí.
Săn gà chín cựa giữa đại ngàn.
Trong phần tin thời sự quốc tế, Đức muốn thỏa hiệp với Mỹ về thương mại và chi tiêu quốc phòng.
Thổ Nhĩ Kỳ tiếp tục bắt giữ hơn 400 người liên quan đến đảo chính.
Thưa quý vị và các bạn, nhân dịp chuẩn bị đón Tết cổ truyền của dân tộc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa đến dâng hương tưởng niệm tại khu lưu niệm mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Thứ ở xóm rừng, thôn Thanh Quýt 2, xã Điện Thắng Trung, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Nhân dân trên biên giới. Hàng năm cứ đến đầu tháng Chạp âm lịch, khi mùa màng đã thu hoạch xong, mọi công việc trong năm đã tạm ổn, người Dao ở miền Tây tỉnh Thanh Hóa lại tổ chức Tết Năm Cùng để con cháu anh em đi làm xa trở về báo hiếu với gia đình tổ tiên.
Không ai nhớ Tết Năm Cùng của người Dao có từ khi nào, chỉ biết rằng theo phong tục của người Dao ở Thanh Hóa, trong một năm họ có ba cái Tết quan trọng nhất, đó là Tết Thanh Minh, rằm tháng 7 và Tết Năm Cùng, nhưng quan trọng hơn cả vẫn là Tết Năm Cùng.
Để có một cái Tết no ấm đầy đủ, ngay từ giữa tháng 11 âm lịch, mỗi gia đình người Dao đã phải chuẩn bị gạo nếp, nuôi gà, nuôi heo để đón Tết.
Nét đặc sắc nhất trong mâm cỗ ngày Tết năm cùng của người Dao là món bánh dì. Đây là món ăn có truyền thống rất lâu đời của người Dao ở vùng cao Thanh Hóa.
Bánh dì được làm từ gạo nếp đổ thành xôi chín rồi đổ vào cối đá giã. Sau đó bột được nặn thành từng cái một, chấm với muối vừng.
Mẻ bánh đầu tiên tất cả mọi người đều không ai được nếm hay thử, vì đây là mẻ bánh dành để cúng ông bà tổ tiên.
Từ mẻ bánh thứ hai trở đi, mọi người mới được ăn, các cụ cao tuổi là người được thử trước.
Những ngày cận Tết này, các bếp lửa ở làng mứt gừng truyền thống ở phường Kim Long, thành phố Huế lại tất bật đỏ lửa cho một vụ sản xuất mứt mới.
Người dân ở làng nghề đã có hàng trăm năm tuổi này tích cực sản xuất không kể ngày đêm để đưa hương vị Tết đến với mọi người mọi nhà.
Gia đình ông Trần Hữu Nam, đường Phạm Thị Liên, phường Kim Long, thành phố Huế là một trong những hộ gia đình làm mứt gừng lâu đời bậc nhất ở địa phương.
Đặc biệt đến vụ Tết, ngoài những người trong nhà, gia đình ông phải thuê hơn 10 nhân công phụ việc làm mứt.
Vụ Tết năm nay, gia đình ông làm khoảng 3 đến 4 tấn mứt.
Là một trong những đặc sản của đất cố đô, mứt gừng Huế có hương vị rất lạ miệng với vị cay ấm, ngọt thanh, đặc trưng của những củ gừng Huế.
Thời gian qua, nhờ sự quan tâm của cấp ủy chính quyền các cấp.
Và sự đóng góp hỗ trợ của cộng đồng và các nhà hảo tâm.
Nhiều hộ gia đình bị thiệt hại nặng sau hai trận lũ tại Quảng Bình đã dần ổn định cuộc sống.
Nhất là các hộ có nhà cửa bị sập trong lũ, nay đã có những căn nhà mới kiên cố khang trang hơn để đón Tết cổ truyền vui tươi đầm ấm.
Đây là ngôi nhà mới xây đang dần hoàn thiện của gia đình chị Trương Thị Tình ở thôn Đồng Lâm, xã Đức Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Trong cơn lũ lịch sử vừa qua, căn nhà nhỏ của ba mẹ con chị Tình bị nước lũ xô sập, mọi tài sản của gia đình đều trôi theo dòng nước lũ.
Ba mẹ con chị Tình đành phải tá túc nhờ vào nhà mẹ đẻ.
Thời gian qua, chính quyền địa phương hỗ trợ cùng với sự quyên góp của nhiều nhà hảo tâm đã quyên góp giúp gia đình chị Tình xây dựng được ngôi nhà kiên cố.
Nói chung là Tết này là được mẹ con tôi được cái nhà thì sẽ vui vẻ.
Và trong những cơn sau đây đó, cơn lụt bão đó thì nói chung là sập tay lều rồi thì nói chung là trôi hết trơn cả nhà cửa đó.
Thì nói chung là trôi hết trơn rồi thì mẹ con tôi không có nhà cửa ở.
Thì nói chung là mẹ con tôi cũng nhờ và nhờ xã và chính quyền và nhờ Phật giáo sẽ giúp mẹ con tôi trong Tết đi được cái nhà mẹ con tôi ở là rất mừng rồi.
Cũng như chị Tình, nhiều hộ gia đình có nhà bị sập tại thôn Đồng Lâm.
Xã Đức Hóa, huyện Tuyên Hóa cũng được sự chung tay góp sức của các nhà hảo tâm và chính quyền địa phương giúp đỡ để các hộ gia đình này có được những căn nhà mới kiên cố.
Theo thống kê, trong hai trận lũ vừa qua, tại thôn Đồng Lâm có 4 ngôi nhà bị lũ cuốn trôi và sập đổ hoàn toàn.
Hàng chục ngôi nhà khác bị thiệt hại.
Đến nay, tất cả 4 hộ dân có nhà bị sập đều đã được hỗ trợ để xây lại nhà mới.
Hiện đang hoàn thành những công đoạn cuối cùng để bà con đón Tết.
Thực hiện là cũng tập trung chỉ đạo để.
Cơ bản hoàn thiện được các nhà ở cho các cái hộ bị nhà sập nhà trôi trước Tết Nguyên đán để bà con sớm ổn định cái cuộc sống và có cái đón cái Tết cổ truyền dân tộc đảm bảo cái vui tươi lành mạnh và cũng xóa đi được những cái nỗi lo, nỗi ám ảnh, những cái thiệt hại trong quá trình lụt bão.
Nhìn những ngôi nhà mới được xây dựng khang trang kiên cố trên nền nhà bị sập do lũ gây ra, mới thấy được sức sống mãnh liệt của người dân vùng rốn lũ. Họ luôn biết cách đứng lên để chống chọi với thiên nhiên.
Ngày Tết cổ truyền đang cận kề, bà con đang khẩn trương dọn dẹp chuẩn bị đón Tết. Hy vọng rằng Tết năm nay, bà con vùng lũ nơi đây sẽ được no đủ, ấm áp hơn trong những ngôi nhà tình nghĩa này.
Voi chín ngà, gà chín cựa, ngựa chín hồng mao, món thách cưới độc đáo của vua Hùng với hai chàng Sơn Tinh và Thủy Tinh vốn chỉ có trong truyền thuyết.
Ấy vậy mà giữa vùng núi Tân Sơn, Phú Thọ, đã từ nhiều năm nay người ta vẫn nuôi được giống gà chín cựa quý hiếm có 102 này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Thọ.
Những ngày giáp Tết Nguyên đán năm Đinh Dậu, chúng tôi tìm về với vùng đất của những câu chuyện truyền thuyết thời Sơn Tinh và Thủy Tinh ở các xã vùng cao của huyện miền núi Tân Sơn, Phú Thọ.
Xã Xuân Sơn, nơi có giống gà quý nhiều cựa đang được người dân trong xã gìn giữ như một báu vật quý của các bản làng.
Trước đây giống gà này được nuôi tự do ở các hộ dân và rất nhiều.
Sau vài năm tưởng chừng như giống gà này bị mai một thì nay nó lại được duy trì và phát triển nhiều hơn trước vì giá trị của nó.
Cũng chính vì nó có giá trị nên người dưới xuôi lên đây săn tìm gà chín cựa để đem biếu rất ráo riết.
Họ sẵn sàng trả giá cao để mua được con gà chín cựa.
Thêm là nó tầm khoảng hơn 200 con. Vì năm ngoái khách người ta hứa là năm nay người ta sẽ đến vì mình nó biết mà. Biết mình rồi, thế là năm nay mình vừa chuyển trang trại vào đây nữa, thế là mình làm hơn. Thế là mình làm khoảng 200, hơn 200 là 300 con.
Hiện nay gà nhiều cựa đã được bà con ở Xuân Sơn nhân giống, phát triển mạnh.
Phần lớn đều có từ 4 đến 8 cựa mọc ở mỗi chân, còn gà có tới 9 cựa quả thực rất hiếm.
Gà nhiều cựa ở Xuân Sơn vẫn được người dân nuôi theo phương thức chăn thả tự nhiên.
Chủ yếu lên đồi tự đào bới tìm run, dế, sâu bọ để làm thức ăn chính.
Vì thế gà nuôi chậm lớn.
Nhưng chắc và ngọt thịt.
Trung bình từ 6 tháng trở lên mới được 1 kg thịt, con to có thể lên tới 3 kg nhưng phải nuôi tới 2 năm trở lên.
Chính vì nó hiếm và gắn với truyền thuyết sơn tinh thủy tinh nên ngoài tên gọi gà nhiều cựa.
Nó còn được coi như linh kê của núi rừng Xuân Sơn từ nhiều đời nay.
Và việc bảo tồn, phát triển giống gà quý này đã được các cấp, các ngành tỉnh Phú Thọ quan tâm.
Còn về phát triển về bảo tồn nguồn gen gà.
Thì Ủy ban nhân xã chúng tôi là cũng thường xuyên tổ chức tập huấn cho bà con.
Về phòng trừ dịch bệnh và tuyên truyền về cái nguồn gen quý.
Để bà con phát huy tránh có những dịch bệnh xảy ra ảnh hưởng đến đàn gà.
Mô hình nuôi gà nhiều cựa đã thực sự giúp người dân có cơ hội nâng cao ý thức bảo tồn loài gà quý hiếm của địa phương.
Đồng thời góp phần cải thiện đời sống, phát triển kinh tế.
Đến nay đã có trên 50 hộ tham gia mô hình này tại các xã Xuân Sơn, Xuân Đài, Kim Thượng.
Với tổng đàn ước đạt trên 6 con.
Ngoài số gà bố mẹ của dự án.
Thì hiện nay các hộ cũng đã phát triển thêm hơn 800 con gà giống hậu bị và tiếp tục được nhân lên.
Gà quý đang mở ra cơ hội chăn nuôi mới cho người dân các dân tộc ở huyện nghèo Tân Sơn. Thực hiện cái nhiệm vụ của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn thì chúng tôi sẽ hoàn thiện cái quy trình chăn nuôi cũng như quy trình tuyển chọn giống để đưa ra một số cái biện pháp trong cái chọn giống.
Như biện pháp chuồng trại chăn nuôi để khuyến cáo bà con để làm sao bảo tồn được cái giống gà này và cũng như thể nhân rộng cái giống gà chín cựa này được rộng rãi trên địa bàn của Sơn.
Cũng trên toàn huyện và có thể là cả nước.
Việc nhân giống gà nhiều cựa ở Phú Thọ được xác định là nguồn gen vật nuôi quý hiếm.
Cần được bảo tồn sẽ góp phần nâng cao chất lượng thương hiệu gà nhiều cựa.
Tạo điều kiện cho gà nhiều cựa Phú Thọ có thêm cơ hội phát triển mạnh về số lượng.
Góp phần phát triển kinh tế cho các hộ dân khi đưa vào sản xuất hàng hóa với một thị trường tiêu thụ lớn.
Có giá trị kinh tế cao.
Thưa quý vị và các bạn, trong những năm qua, cứ mỗi độ xuân về Tết đến.
Cùng với cả nước, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị phát động toàn thể cán bộ công nhân viên chức.
Và người dân các địa phương hưởng ứng Tết trồng cây đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Chống sa mạc hóa, biến đổi khí hậu, đem lại lợi ích kinh tế cũng như bảo vệ môi sinh.
Môi trường sống trong lành cho nhân dân.
Các xã vùng biển của huyện Triệu Phong có diện tích đất cát rộng lớn, với diện tích hơn 9.000 hectare.
Những năm qua, cùng với việc trồng rừng tại vùng gò đồi, vùng đồng bằng, huyện Triệu Phong đã chú trọng.
Việc trồng rừng tại các xã vùng cát và nghiên cứu đưa vào thử nghiệm các loại cây thích nghi với thổ nhưỡng của vùng đất.
Một số loại cây đã phát triển tốt, có giá trị kinh tế cao như keo lưỡi liềm, tràm hoa vàng, dương liễu.
Từ một vùng đất cát bạc màu hoang hóa, giờ đã được phủ một màu xanh của những cánh rừng.
Và giờ đây, rừng đã phát huy tốt vai trò chống sa mạc hóa, chống hiện tượng xâm thực của biển và hiện tượng biến đổi khí hậu khắc nghiệt ở địa phương.
Khoảng vào ngày mùng 3 hoặc 4 Tết là hàng năm chúng tôi tổ chức trồng rừng cho tất cả các địa bàn trên toàn xã.
Gồm có là rừng ở những cái khu vực tập trung ở ven biển hoặc những khu vực ở là trên cát.
Theo cái quy hoạch, mục đích.
Làm thế nào duy trì tốt cái độ che phủ rừng của xã Đức Vân là hàng năm bảo đảm là 37,7%.
Huyện Triệu Phong có tổng diện tích đất rừng hơn 16 hectare.
Trong đó đất rừng tự nhiên là 782 hectare, đất rừng trồng gần 15.300 hectare.
Bình quân mỗi năm huyện Triệu Phong trồng mới hơn 60 vạn cây phân tán.
Nhờ thực hiện tốt phong trào trồng cây gây rừng cũng như công tác quản lý nhà nước về phát triển vốn rừng.
Nên rừng đã đem lại hiệu quả thiết thực.
Đến nay, tỷ lệ che phủ rừng trên địa bàn toàn huyện đã đạt hơn 42%.
Chỉ đạo kiểm lâm địa bàn giúp cho các xã xây dựng các phương án, kế hoạch bảo vệ rừng ở cơ sở.
Thứ hai là tăng cường công tác quản lý rừng, theo dõi diễn biến rừng kịp thời.
Tăng cường thường xuyên kiểm tra cái công tác sản xuất giống cây lâm nghiệp, vườn ươm.
Để đôn đốc các cái chủ rừng trồng rừng đúng mùa vụ, đảm bảo quy trình kỹ thuật.
Để góp phần nâng cao năng suất cây trồng.
Thực hiện lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, rừng là vàng.
Chúng ta phải bảo vệ và phát triển rừng.
Những năm qua, huyện Triệu Phong đã triển khai tốt việc trồng rừng hàng năm.
Nên tỷ lệ rừng trồng trên địa bàn không ngừng tăng lên.
Rừng đã trở thành lá phổi xanh, đem lại môi trường sống trong lành cho nhân dân.
Góp phần chống hiện tượng sạt lở đất do thiên tai gây ra và phát huy tốt vai trò chống biến đổi khí hậu hiện nay.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phần tin thời sự quốc tế.
Đức muốn thỏa hiệp với Mỹ về thương mại và chi tiêu quốc phòng.
Thổ Nhĩ Kỳ tiếp tục bắt giữ hơn 400 người liên quan đến đảo chính.
Thủ tướng Đức Angela Merkel vừa cam kết sẽ tìm kiếm thỏa hiệp trong những vấn đề như thương mại.
Và chi tiêu quân sự với Tổng thống mới của nước Mỹ, ông Donald Trump.
Bên cạnh đó, bà cũng bày tỏ quyết tâm duy trì mối quan hệ quan trọng giữa châu Âu và Mỹ.
Phát biểu trong cuộc họp báo ở thành phố Sotan, Thủ tướng Đức tin tưởng rằng.
Sẽ là tốt nhất nếu hai nước Đức và Mỹ hợp tác trên cơ sở luật pháp.
Các giá trị chung và cùng hành động trong một hệ thống kinh tế quốc tế.
Hệ thống thương mại quốc tế và đóng góp vào các liên minh quân sự.
Quan hệ với Mỹ, đối tác thương mại lớn nhất của Đức, nhiều khả năng sẽ là một chủ đề quan trọng.
Trong cuộc tổng tuyển cử sẽ diễn ra vào tháng 9 tới tại Đức.
Ngoài ra, việc Tổng thống Trump theo đuổi chính sách thương mại mang tính bảo hộ.
Cũng là quan ngại lớn đối với Đức khi gần một nửa GDP của nước này đến từ xuất khẩu.
Nguồn tin từ chính phủ Đức cho hay, Thủ tướng Merkel đang dàn xếp một cuộc gặp.
Với Tổng thống Trump trong mùa xuân này.
Hội đồng thành phố Jerusalem vừa phê chuẩn cho phép xây dựng hơn 560 căn nhà.
Tại ba khu định cư ở Đông Jerusalem, bất chấp kế hoạch của Israel tiếp tục mở rộng.
Khu định cư luôn bị cộng đồng quốc tế phê phán.
Động thái này của Israel được cho là đã làm gia tăng căng thẳng và gây trở ngại.
Đối với tiến trình hòa bình giữa nước này với Palestine.
Hồi cuối tháng 12 năm 2016, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết.
Yêu cầu Israel chấm dứt hoạt động xây dựng nhà định cư tại các vùng lãnh thổ Palestine bị chiếm đóng.
Mỹ lần đầu tiên bỏ phiếu trắng, trái với thông lệ của nước này là bảo vệ Israel.
Trước các hành động của Liên Hợp Quốc.
Quyết định hiếm hoi này của Mỹ đã giúp cho nghị quyết được thông qua với 14 phiếu thuận.
Trong Hội đồng Bảo an gồm 15 thành viên.
Hiện hơn 200.000 người Israel đang sinh sống tại những cộng đồng ở Đông Jerusalem.
Tại thủ đô Tripoli của Libya vừa xảy ra một vụ đánh bom xe gần đại sứ quán Italia.
Vụ nổ đã khiến ít nhất hai người thiệt mạng. Hiện vẫn chưa có nhóm nào thừa nhận gây ra vụ tấn công này.
Vụ đánh bom xe xảy ra ở trung tâm thương mại Tripoli, ngay cạnh Bộ Kế hoạch Libya.
Và chỉ cách đại sứ quán Italia khoảng 350 mét.
Vụ nổ đã khiến hai người thiệt mạng và gây hư hại nhiều tòa nhà cùng các phương tiện gần đó.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát đã được huy động tới phong.
Tỏa hiện trường vụ nổ. Hiện chưa có nhóm nào thừa nhận gây ra vụ tấn công trên.
Italia là quốc gia phương Tây đầu tiên mở lại đại sứ quán tại Libya hồi đầu tháng này.
Trước đó trong năm 2014, Italia cùng nhiều nước khác đã phải đóng cửa đại sứ quán tại Libya.
Do những bất ổn chính trị ngày càng nghiêm trọng tại đây.
Cơ quan công tố Thổ Nhĩ Kỳ vừa phát lệnh bắt giữ thêm hơn 400 người.
Trong đó có cả các binh sĩ và nhân viên an ninh tại 48 tỉnh trên cả nước.
Với cáo buộc có liên quan tới vụ đảo chính quân sự bất thành.
Nhằm lật đổ Tổng thống Tayyip Erdogan hồi tháng 7 năm ngoái.
Sau vụ đảo chính này, cho tới nay Thổ Nhĩ Kỳ đã tiến hành giam giữ 41.000 người.
Trong số những người bị truy nã có 123 binh sĩ thuộc lực lượng hải quân và 187 nhân viên an ninh.
Hiện đã có 12 đối tượng bị bắt giữ trong các chiến dịch truy quét tại thủ đô Ankara và thành phố Istanbul.
Chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ cho rằng mạng lưới ủng hộ giáo sĩ Hồi giáo Gulen.
Người hiện đang sống lưu vong tại Mỹ.
Và bị Ankara cáo buộc đứng sau vụ đảo chính nói trên.
Đã sử dụng ứng dụng ByLock như một phương tiện để trao đổi các thông tin được mã hóa nhằm chuẩn bị kế hoạch đảo chính.
Tuy nhiên, cho đến nay, giáo sĩ Gulen nhiều lần phủ nhận mọi cáo buộc trên.
Đồng thời cũng lên án âm mưu đảo chính.
Nhiều nước sản xuất dầu mỏ đã gặp nhau tại thành phố Viên của Áo để đánh giá lần một.
Về tiến trình thực hiện thỏa thuận cắt giảm sản lượng khai thác ký kết hồi đầu tháng 12 năm ngoái.
Cuộc gặp diễn ra tại trụ sở tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC.
Với đại diện các nước tham gia Ủy ban giám sát cấp bộ trưởng OPEC.
Bao gồm Kuwait, Algeria, Venezuela thuộc OPEC cùng Nga và Oman nằm ngoài tổ chức này.
Bộ trưởng Năng lượng Ả Rập Xê Út Khaled Al-Falih cũng có mặt tại phiên họp.
Các nhà sản xuất dầu mỏ đã giảm sản lượng 1,5 triệu thùng dầu một ngày.
Trong đó riêng Nga cam kết giảm 300.000 thùng một ngày.
Thỏa thuận này bắt đầu được thực hiện từ năm 2000.
Và kéo dài 6 tháng, sau đó có thể gia hạn tùy theo tình hình thị trường.
Tuần lễ khinh khí cầu quốc tế vừa chính thức khai mạc tại thành phố Satuduek của Thụy Sĩ.
Với sự tham gia của hơn 50 khinh khí cầu đến từ nhiều nước trên thế giới.
Cùng với những màn biểu diễn ánh sáng đặc sắc.
Lễ hội năm nay dự kiến sẽ thu hút sự quan tâm của hàng chục nghìn du khách trong nước và quốc tế.
Theo ban tổ chức, lễ hội khinh khí cầu thường niên lần thứ 39 năm nay.
Có sự tham gia của hơn 70 phi công đến từ 15 nước trên thế giới.
Dự kiến trong 9 ngày diễn ra lễ hội.
Các phi công sẽ tham gia hành trình vòng quanh các đỉnh núi ở khu nghỉ dưỡng nổi tiếng của Thụy Sĩ.
Ước tính lễ hội năm nay sẽ thu hút khoảng 20.000 đến 40.000 du khách tham quan.
Là một trong những lễ hội khinh khí cầu nổi tiếng trên thế giới.
Quy tụ hàng chục khinh khí cầu với nhiều hình dạng đặc biệt từ khắp nơi trên thế giới.
Điểm đặc biệt của lễ hội năm nay là sự trở lại của các màn trình diễn ánh sáng.
Diễn ra vào buổi tối sau nhiều năm vắng bóng.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.